các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bốn quan chức, một giám đốc của trung tâm nói trên và một bác sĩ đã bị sa thải hoặc khiển trách.
Trong số những người bị sa thải có giám đốc trung tâm chăm sóc người cao tuổi nói trên.
Và một bác sĩ bị cấm hành nghề và sẽ đối mặt với các cuộc điều tra thêm của cảnh sát.
Vụ việc xảy ra vào chiều 1 tháng 5 làm dậy sóng cộng đồng mạng.
Sau khi các video lan truyền trên mạng xã hội Trung Quốc.
Đoạn video cho thấy nhân viên nhà xác di chuyển một túi đựng thi hài.
Bên ngoài bệnh viện Tân Trường Trinh ở quận Phủ Đà, Thượng Hải.
Sau đó hai người mặc đồ bảo hộ xanh mở túi đựng thi thể trước mặt một nhân viên y tế bệnh viện.
Nhận thấy người nằm bên trong vẫn còn sống.
Người nhân viên của trung tâm sau khi kiểm tra các dấu hiệu sự sống đã đóng túi lại.
Bất chấp sự phản đối của hai nhân viên mặc đồ bảo hộ do sợ bệnh nhân bị ngạt thở.
Theo video, sau đó người nhân viên này quay lại trung tâm để hội ý cùng hai người khác.
Trước khi đẩy bệnh nhân trong túi màu vàng trở vào bên trong.
Vụ việc gây ra làn sóng phản ứng dữ dội đối với nhiều cư dân Thượng Hải.
Những người đã mệt mỏi.
Kể từ khi thành phố phong tỏa để chống dịch, kể từ ngày 28 tháng 3 đến nay.